Trước đó vào tối ngày 29 tháng 8 tại chợ Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp cũng đã xảy ra cháy.
Lửa phát ra từ một cửa hàng tạp hóa, sau đó lan nhanh sang 9 gian khác.
Vào lúc khoảng 18 giờ, ngọn lửa bùng phát mạnh tại cửa hàng tạp hóa, cột khói cao hàng chục mét cùng với tiếng nổ lớn.
Lúc này chợ vẫn còn người ra vào, các tiểu thương cùng với người dân xung quanh dập lửa nhưng bất thành do nhiều gian hàng chứa vải và vật liệu dễ cháy.
Nhiều xe cứu hỏa cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy huyện Lấp Vò được điều đến hiện trường.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, ngọn lửa được khống chế, vụ cháy không gây thương vong.
Song ít nhất 10 kiosk bán tạp hóa, vải, quần áo đã bị thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang thống kê thiệt hại và xác định nguyên nhân.